Tại Hà Nội, trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu tổ chức chương trình Hội chợ Xuân 2018 với chủ đề Vòng tay yêu thương.
Nhằm mang đến cho các em học sinh, nhất là các em học sinh khuyết tật của trường, được đón một cái Tết ấm áp, chia sẻ.
Hội chợ xuân là một trong những hoạt động thường niên của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu.
Với nhiều hình thức hoạt động phong phú, là dịp để giáo dục kỹ năng sống cho các em học sinh.
Tạo môi trường hòa nhập hơn nữa giữa học sinh không khuyết tật và học sinh khuyết tật đang theo học tại trường.
Toàn bộ lợi nhuận thu được từ các gian hàng năm nay sẽ dùng để gây quỹ ủng hộ cho học sinh khuyết tật của nhà trường.
Bên cạnh đó, nhiều phần quà ý nghĩa đã được trao tặng cho các em học sinh khuyết tật của nhà trường.
Là nguồn động viên quý giá để các em tiếp tục vươn lên trong học tập và trong cuộc sống, trở thành những người có ích trong tương lai.